Thưa quý vị, theo bản tin Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày hôm nay ngày 8 tháng 7.
Có 355 ca mắc mới, tất cả đều là ca lây nhiễm ở trong nước, trong đó số ca nhiều nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh với 200 ca.
Tính đến 12 giờ ngày 8 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 21.849 ca ghi nhận trong nước và 1.891 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận ở trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 20.279.
Trong đó có 5.753 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Và tình hình điều trị là tổng số ca bệnh COVID-19 đã được điều trị khỏi là 8.500.
Năm mươi bảy và số ca bệnh tử vong là 105 ca.
Thưa quý vị, nhằm tránh ùn tắc giao thông, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các chốt kiểm soát người và phương tiện vào địa bàn tỉnh An Giang.
Công an tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp và đã mang lại hiệu quả tích cực.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại chốt kiểm soát dịch khu vực Vàm Cống trên tuyến quốc lộ 91.
Do hầu hết các tài xế đều chưa qua xét nghiệm và nếu có thì cũng sẽ là quá thời hạn so với quy định mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên.
Khi các tài xế đến chốt kiểm soát đều phải thực hiện lấy mẫu kháng nguyên theo quy định, dẫn đến tình trạng ủn tắc giao thông.
Trước thực trạng trên, Công an thành phố Long Xuyên chủ động phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an thành phố Cần Thơ phân luồng ở cả hai chiều nhằm tránh ùn tắc giao thông, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
trước thực trạng trên công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long
Của An Giang và công an quận Thốt Nốt và PC08 của thành phố Cần Thơ để phân luồng phía bên Thốt Nốt.
Và từ cầu Ghe Sắn trở về phía Long Xuyên để phối hợp hai bên đảm bảo cho tránh ùn tắc giao thông.
Chúng tôi đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống Covid của thành phố để báo cáo Ủy ban tỉnh.
Chỉ đạo Sở Y tế cùng các cơ sở y tế hỗ trợ thêm lực lượng để test nhanh kháng nguyên tại chốt kiểm soát.
Đây là vấn đề cốt yếu để giải quyết cái vấn đề ùn tắc.
Song song đó, lực lượng công an phường và bảo vệ dân phố tham gia tuần tra đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực chốt.
Đồng thời lắp thêm hệ thống camera tại các khu vực kiểm soát xe mô tô và ô tô nhằm kiểm soát hoạt động khai báo y tế.
và đảm bảo công tác an ninh trật tự, phòng ngừa trộm cắp xảy ra.
Mặc dù phải chờ đợi nhiều giờ đồng hồ để được test nhanh và lưu thông vào địa phận An Giang.
Nhưng hầu hết các tài xế đều kiên nhẫn, nghiêm chỉnh chấp hành, thực hiện đúng các thủ tục theo quy định. Test đó là cái trách nhiệm của tài xế, cái trách nhiệm đó là trách nhiệm chung, cũng tốt cho mình thôi, với lại cho anh em với chung.
Với tinh thần trách nhiệm cao độ, hoạt động hết tần suất của các lực lượng.
Trong ngày đầu đã thực hiện test nhanh gần 1 mẫu kháng nguyên.
Giải quyết cơ bản tình trạng ủn tắc giao thông trên tuyến đường huyết mạch để vào địa bàn An Giang.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang phối hợp với cơ quan công an điều tra thông tin nghi vấn về đề thi môn toán.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 bị lọt ra ngoài vào chiều ngày 7 tháng 7.
Theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngay khi có thông tin nghi vấn về việc đề toán bị lộ trên mạng xã hội.
Vào tối ngày 7 tháng 7, Ban chỉ đạo thi quốc gia đã nắm bắt và phối hợp với cơ quan công an để điều tra làm rõ.
Bộ cũng đề nghị cơ quan công an xác minh tính xác thực để thông tin đến dư luận.
Ban chỉ đạo thi quốc gia sẽ thông tin cụ thể về vụ việc này.
Sau khi có kết quả điều tra.
Cũng theo đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong các kỳ thi luôn có tình trạng làm nhiễu thông tin.
Sửa ngày sửa giờ khi tung đề thi lên mạng trước mỗi kỳ thi.
Tuy nhiên, dù bất cứ lý do gì thì cơ quan chức năng cũng sẽ vào cuộc điều tra để làm rõ vụ việc.
Dự kiến Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ thông tin về sự việc này tại cuộc họp báo tổng kết.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 diễn ra vào chiều nay ngày 8 tháng 7.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thanh Nhàn.
Sinh năm 1982, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, về tội giết người.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, giữa Huỳnh Thanh Nhàn và ông Hồ Văn Đẹp có hùn tiền bán số lô số đề để hưởng hoa hồng.
Trong quá trình bán số lô số đề, Nhàn bức xúc vì cho rằng ông Đẹp ép mình và giữ nhiều tiền hơn.
Vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 6, khi ông Đẹp chở Nhàn đi lấy tiền số đề.
Thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn. Nhàn đã yêu cầu nạn nhân dừng xe rồi dùng dao đã chuẩn bị sẵn đâm nhiều nhát khiến ông Đẹp tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 h ngày 30 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ được Nhàn khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phương.
Một người đàn ông dùng xe ô tô ngụy trang chở thuốc lá lậu để đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín lúc nửa đêm.
Nhưng vẫn bị bại lộ.
Sau đó cả người và tăng vật đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự đối với Trương Văn Cường.
Sinh năm 1977, trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang về hành vi chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 23 h 50 phút ngày 5 tháng 7, Cường đã dùng xe ô tô mang biển kiểm soát 68A.
tám nghìn bảy trăm bốn mươi ba chở thuốc lá ngoại nhập đi từ tỉnh An Giang về Kiên Giang. Khi đi đến chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Tại ấp Đông Thọ A, xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp thì bị lực lượng chức năng ra tín hiệu dừng để khai báo y tế.
Thấy có dấu hiệu khả nghi, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt đã kiểm tra xe ô tô do Cường điều khiển.
Thì phát hiện trên xe có chứa 4.230 bao thuốc lá lậu hiệu Hero và Jet được ngụy trang cất giấu trong cốp xe và hàng ghế sau.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận chở thuốc lá thuê cho một người phụ nữ từ tỉnh An Giang về thành phố Rạch Giá.
Tỉnh Kiên Giang với số tiền là 2 triệu đồng nếu chót lọt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào tháng 10 năm 2020, đơn vị này đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Đạt sinh năm 1990.
Trú tại thôn bản xã Dương Hưu, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang và Bàn Sinh Quang, sinh năm 1989.
Trú tại trung cư Cát Tường, khu Hòa Bình.
Phường Võ Cường, tp Bắc Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra xác định vào khoảng tháng 9 năm 2020, Nguyễn Văn Đạt và Bàn Sinh Quang bàn nhau tạo lập một trang web.
Chơi sổ số trực tuyến có tên 1d789 co, sau này đổi tên thành 1d789 win.
Sau đó Đạt và Quang đã đi gặp gỡ trực tiếp để lôi kéo người dân tham gia lập tài khoản, nạp tiền vào trang web trên.
Sau khi người chơi chuyển tiền vào tài khoản.
Với lượng lớn thì đến tháng 2 năm 2020, Đạt và Quang đã cho đóng trang web để chiếm đoạt số tiền của người chơi.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh thông báo ai là bị hại của vụ án trên.
Đề nghị liên hệ tới điều tra viên Khúc Đình Cường theo số điện thoại 0972.
Hoặc tới phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh theo địa chỉ số 23 Nguyễn Văn Cử.
Phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh để trình báo.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đình Sĩ sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại 16/185 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Trường Lâm, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.